Ngày 18 tháng 5, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã tiến hành tiêu hủy hơn 4 tấn thịt lợn dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Được trữ trong kho lạnh của một hộ dân trên địa bàn xã Bình Minh, huyện Trảng Bom.
Trước đó, đoàn liên ngành tỉnh Đồng Nai kiểm tra hộ gia đình bà Nguyễn Thị Thảo ở xã Bình Minh.
Phát hiện trong kho nhà có 16 tủ đông và một thùng xốp chứa hơn 4 tấn thịt lợn.
Sau khi tiến hành niêm phong và lấy mẫu xét nghiệm.
Cơ quan chức năng xác định số thịt lợn trên dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Đoàn liên ngành đã tiến hành lập biên bản tiêu hủy số thịt lợn nhiễm bệnh.
Và xử lý phun thuốc tiêu độc khử trùng kho đông lạnh, hố tiêu hủy thịt lợn nhiễm dịch theo đúng quy định.
Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Đồng Nai cho biết.
Thời gian tới sẽ kiến nghị thành lập đoàn liên ngành để kiểm tra các kho đông lạnh trên toàn địa bàn.
Bởi lẽ các kho đông lạnh chứa thịt lợn rất nguy hiểm và là nơi lưu trữ mầm bệnh lâu dài.
Cần phải tăng cường kiểm tra, đồng thời mạnh tay xử lý để ngăn ngừa dịch bệnh lây lan.